Xin kính chào quý vị và các bạn.
Trong hôm nay và ngày mai, nắng nóng sẽ lan rộng sang khu vực các tỉnh ở phía đông Bắc Bộ.
Và có thể kéo dài cho đến ngày bảy tháng 5.
Tại đây sẽ có nắng nóng gay gắt với nhiệt độ cao nhất phổ biến trong khoảng là từ 34 đến 37 độ.
Có nơi còn trên 37 độ.
Người dân cần chú ý đặc biệt ở ngoài đường trong khung giờ trưa chiều.
Cần có áo chống nắng, khẩu trang đủ dày để tránh tia cực tím hại da.
Và chống say nắng, đảm bảo sức khỏe.
Dự báo từ đêm ngày 7 tháng 5, khi bộ phận áp cao lục địa ở phía Bắc dồn xuống.
Thì mưa rông trên khu vực sẽ tăng lên.
Cục bộ có mưa vừa mưa to giúp nền nhiệt giảm đi đáng kể.
Ở khu vực các tỉnh phía Tây Bắc Bộ trong hôm nay và ngày mai.
Cũng tiếp tục xảy ra nắng nóng và nắng nóng gay gắt.
Có nơi còn đặc biệt gay gắt với nhiệt độ cao nhất phổ biến là từ 36 đến 39 độ.
Có nơi còn trên 40 độ.
Người dân nơi đây cần chủ động bổ sung đầy đủ vitamin và khoáng chất.
Cũng như là tránh các hoạt động ngoài trời.
Để đảm bảo sức khỏe.
Sau đó cũng từ đêm ngày bảy tháng 5, mưa rông trên khu vực sẽ tăng mạnh.
Giúp nền nhiệt giảm nhanh chóng, nắng nóng tạm thời chấm dứt.
Đối với các tỉnh miền Trung, trong 2 ngày tới ở khu vực Thanh Hóa đến Phú Yên.
Tiếp tục xảy ra nắng nóng và nắng nóng gay gắt.
Có nơi còn đặc biệt gay gắt với nhiệt độ cao nhất phổ biến là từ 36 đến 39 độ.
Có nơi còn trên 40 độ.
Và sau đó cùng với quá trình dồn xuống của áp cao lục địa từ phía Bắc.
Thì mưa rông trên khu vực sẽ tăng lên diện giải rác.
Cục bộ có mưa vừa đến mưa to.
Từ ngày 8 tháng 5, nền nhiệt trên khu vực cũng giảm nhanh chóng.
Nắng nóng tạm thời chấm dứt.
Khu vực các tỉnh từ Đà Nẵng đến Phú Yên trong 2 ngày tới.
Cũng tiếp tục duy trì nắng nóng với mức nhiệt độ cao nhất ngày.
Giảm xuống ngưỡng là từ 32 cho đến 36 độ.
Và sau đó cũng từ ngày 8 tháng 5 thì mưa rông trên khu vực cũng tăng lên.
Giúp nền nhiệt giảm nhẹ.
Các tỉnh từ Khánh Hòa cho đến Bình Thuận.
Do nằm xa vùng tác động của vùng áp thấp nóng phía Tây.
Nên cường độ nắng thì không gay gắt như các tỉnh ở phía Bắc.
Nhiệt độ cao nhất phổ biến trong khoảng là từ 32 đến 35 độ.
Tại khu vực Tây Nguyên trong hôm nay và ngày mai vẫn có nắng nóng cục bộ.
Với mức nhiệt giao động là từ 21 đến 34 độ.
Tuy nhiên từ ngày bảy tháng 5 trở đi, khi mà gió chuyển dần hướng Tây đến Tây Nam.
Thì mưa rông trên khu vực vào lúc chiều tối sẽ có xu hướng tăng dần.
Mưa tăng nên nền nhiệt trên khu vực cũng có xu hướng giảm đôi chút.
Thời tiết sẽ dễ chịu hơn.
Đến với các tỉnh thành Nam Bộ, tại đây cũng sẽ tiếp tục có nắng nóng trong 2 ngày tới.
Với mức nhiệt cao nhất giao động là từ 25 cho đến 35 độ.
Và sau đó từ chiều tối ngày mùng 7, khi mà gió trên khu vực chuyển hướng Tây đến Tây Nam.
Thì mưa rông trên khu vực sẽ tăng lên, giúp nền nhiệt giảm đi phần nào.